Ngày 23 tháng 11 tại Điện Biên, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức hành trình.
Tôi yêu Tổ quốc tôi năm 2019.
Hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi là hoạt động trọng tâm chào mừng Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
lần thứ tám nhiệm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Chương trình được tổ chức nhằm tạo không khí thi đua sôi nổi trong các cấp, cơ sở hội, cán bộ, hội viên và thanh niên.
Cụ thể hóa phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi bằng các hoạt động thiết thực, cụ thể, sáng tạo, thu hút đông đảo các tầng lớp thanh niên tham gia.
Dịp này, các hội viên thanh niên sẽ tham gia các hoạt động như dâng hương tại nghĩa trang liệt sĩ A1.
Hỗ trợ triển khai xây dựng hai điểm trường tiểu học bản Huổi Lếch, xã Huổi Lếch và trường mầm non Huổi Khon 2, xã Nậm Kề, huyện Mường Nhé với tổng giá trị 700 triệu đồng.